Tiếp tục kỳ họp thứ 7, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Và qua thảo luận, nhiều đại biểu đề nghị làm rõ hơn các quy định về các trường hợp được xóa nợ thuế để bảo đảm công bằng cho các đối tượng khác.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng cần bổ sung nội dung quy định cụ thể hơn về nhiệm vụ, trách nhiệm của các bộ ngành trong quản lý thuế về chống chuyển giá, gửi giá, trốn thuế, xử lý nợ đọng, truy thu thuế, cưỡng chế về thuế.
Một số ý kiến đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo cần có đánh giá kỹ hơn về tình hình nợ thuế, rà soát lại các trường hợp được xóa nợ thuế để quy định chặt chẽ hơn, cương quyết không xóa nợ cho các đối tượng cố tình vi phạm pháp luật để bảo đảm công bằng với các đối tượng khác.
Về thanh tra thuế, có ý kiến đề nghị làm rõ dấu hiệu trốn thuế có tính chất phức tạp để bảo đảm xác định được căn cứ khi thực hiện các biện pháp thanh tra thuế đối với trường hợp có dấu hiệu trốn thuế hoặc không cần quy định điều này trong dự thảo luật.